Sáng nay 29 tháng 8, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân sang thăm cấp nhà nước.
Theo lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Singapore đã được tổ chức trọng thể tại dinh Tổng thống Istana ở thủ đô Singapore.
Tổng thống Tony Tân Cang Giam và phu nhân chào đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.
Trân trọng mời Chủ tịch nước Trần Đại Quang vào vị trí danh dự.
Tiếp đó, Tổng thống Tony Tan Keng Yam mời Chủ tịch nước Trần Đại Quang ký sổ lưu niệm tại dinh Tổng thống.
Cùng ngày, tại dinh Tổng thống Istana ở thủ đô Singapore, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với Tổng thống Tony Tan Keng Yam.
Hội kiến với Thủ tướng Lý Hiển Long.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng và không ngừng thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược.
Với Singapore ngày càng tin cậy, gần gũi, thực chất và hiệu quả.
Chủ tịch nước đánh giá cao việc Singapore luôn là đối tác thương mại và là nhà đầu tư hàng đầu của Việt Nam trong nhiều năm qua.
Tổng thống Singapore khẳng định doanh.
Nghiệp Singapore rất hài lòng về môi trường kinh doanh và đầu tư tại Việt Nam.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực khác như quốc phòng, an ninh, du lịch, văn hóa, giao lưu nhân dân.
Sau buổi hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội kiến với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chia sẻ những đánh giá tốt đẹp của Thủ tướng Lý Hiển Long.
Và bày tỏ vui mừng về sự phát triển năng động, toàn diện và thực chất của mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore thời gian qua.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao sự phát triển nhanh chóng và mạnh mẽ của hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Nhất trí thúc đẩy việc triển khai hiệu quả hiệp định khung về kết nối Việt Nam Singapore với việc tổ chức kỳ họp lần thứ 12 trong năm hai nghìn.
Hoàn nghênh Phó Thủ tướng Singapore Tiêu Chí Hiền thăm Việt Nam và tham dự lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập khu công nghiệp Việt Nam Singapore.
Cũng trong sáng nay 29 tháng 8, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã tới dâng hoa.
Tại tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Bảo tàng Văn minh châu Á và dự lễ đặt tên Hoa Lan mang tên Chủ tịch nước và phu nhân.